Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, nhiệt độ trung bình trên phạm vi cả nước có khả năng cao hơn so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ từ 0,5 đến 1 độ C.
Riêng tháng 12 năm 2019, khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ cao hơn từ 1 đến 1,5 độ C.
Dự báo, đợt rét đậm đầu tiên có khả năng xuất hiện vào khoảng đầu tháng 1 năm 2020, rét đậm tập trung nhiều trong tháng 1 và tháng 2 năm 2020.
Đề phòng các đợt rét đậm kéo dài 5 đến 10 ngày trong thời gian này, khả năng xuất hiện băng giá, sương muối, đặc biệt là khu vực vùng núi phía Bắc.